Thưa quý vị, Ban Quản lý An toàn thực phẩm tp Hcm đã có quyết định xử phạt công ty trách nhiệm hiệu hạn.
Nhà hàng Mr. Bar Cuisine tổng số tiền hơn 26 triệu 300 ngàn đồng do xảy ra vụ ngộ độc methanol.
Là cồn công nghiệp khiến hai người tử vong và 6 người khác đang phải nhập viện điều trị.
Cụ thể, chi nhánh công ty này vi phạm hai lỗi: kinh doanh dịch vụ ăn uống nhưng không có giấy chứng nhận.
Đủ điều kiện an toàn thực phẩm, sử dụng nguyên liệu không rõ nguồn gốc xuất xứ và buộc tiêu hủy.
Nguyên liệu, thực phẩm vi phạm. Cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục tiến hành điều tra thực tế để làm rõ vụ việc.